Thời điểm này, khi mà kỳ thi tuyển sinh vào 10 phổ thông và thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 đang cận kề.
Thì nhiều tỉnh thành phố cùng Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức các ngày hội tư vấn, tuyển sinh, hướng nghiệp.
Nhằm nâng cao nhận thức cũng như định hướng nghề nghiệp và lựa chọn bậc học phù hợp với các em.
Đặc biệt là một trong những vấn đề được đặt ra trong công tác tư vấn hướng nghiệp này.
Chính là định hướng cho các em lựa chọn những ngành nghề đào tạo phù hợp với nhu cầu của thị trường.
Một trong các đối tượng mà công tác hướng nghiệp phải hướng đến là người lao động bước vào độ tuổi lao động.
và người lao động chuẩn bị gia nhập thị trường lao động.
Đối với các em học sinh, hướng nghiệp sẽ sớm định hướng cho các em lựa chọn bậc đào tạo.
Trường đào tạo phù hợp với trình độ, năng lực, sở trường, sở thích, điều kiện của bản thân, gia đình.
Cũng như nhu cầu của thị trường lao động trong tương lai.
Tôi cho rằng bất kỳ một đất nước nào cũng cần phải hài hòa giữa đào tạo đại học.

Với tư cách là những ngành khoa học với đào tạo nghề nghiệp.
Với tư cách là những ngành nghề ở mức độ cao đẳng và trung học chuyên nghiệp.
Chúng ta không nên dồn hết vào khối các trường đại học.
Chúng ta cần có một đội ngũ các nhà khoa học làm công tác nghiên cứu trình độ cao.
Tuy nhiên, nhân lực để mà phát triển đất nước thì rất cần phải dựa thêm vào đội ngũ nhân lực.
Lành nghề, có trình độ lao động và phù hợp với các ngành sản xuất.
Trong năm học 2019 này.
Thì trước hết là trường sẽ thông tin qua kênh học sinh tại trường.
Truyền thông cho các em hiểu rõ về cái nhu cầu của doanh nghiệp hiện nay rất cần những ngành nghề nào.
Có rất nhiều cái ngành nghề mới và có những cái ngành nghề truyền thống cũng ngày một giảm đi.
Theo đó thì người học cũng nên quan tâm đến cái sở trường năng lực của mình.
Và cái nhu cầu của doanh nghiệp, cũng nhu cầu của xã hội.
Từ đầu năm đến nay, công tác tư vấn.
Hướng nghiệp 2019 đã được tổ chức trên nhiều tỉnh thành và khu vực.
Từ Hà Nội, Thanh Hóa, Thành phố Hồ Chí Minh, Quy Nhơn, Cần Thơ.
Đã giúp học sinh tiếp cận thông tin, hiểu rõ các quy định về kỳ thi trung học phổ thông.
Các kiến thức chọn ngành nghề phù hợp với năng lực, điều kiện gia đình và xu hướng lao động trong tương lai.
Khi các em đến tư vấn thì nhà trường giới thiệu quảng bá nhà trường là các em được thực tập tại Bệnh viện Bạch Mai.
Là không phải thực tập đâu cả.
Và khi ra trường các em có cơ hội việc làm rất là nhiều.
Và đặc biệt là nhà trường thì lại hợp tác với các đối tác nước ngoài.
Cũng như là các cái chương trình đặc biệt của nhà trường, đặc biệt là chương trình tài năng.
Là một trong những chương trình điểm khá là ấn tượng của nhà trường thì để đào tạo đội ngũ các cái cán bộ khoa học xuất sắc.
Trước những thách thức của cách mạng công nghiệp 4.0 cũng như hội nhập của nền kinh tế quốc tế.
Đào tạo lực lượng lao động tinh hoa hay lực lượng lao động kỹ thuật có tay nghề.
Cần được nhìn nhận là xu hướng tất yếu trong phát triển kinh tế đất nước.
Và cần được tư vấn, định hướng sớm nhằm tạo ra lực lượng lao động phù hợp, tránh lãng phí trong đào tạo.